Đây là một buổi họp của những thành viên chủ chốt trong câu lạc bộ tuồng cổ Thổ Hà do ông Phạm Tiến Tuấn đảm nhận vai trò chủ nhiệm.
Đã trở thành thói quen, đó là mỗi khi sắp có buổi biểu diễn, dù lớn hay nhỏ, dù quy mô cấp quốc gia, tỉnh thành hay quy mô cấp làng.
Thì những gương mặt này đều ngồi lại với nhau, bàn bạc và phân vai, trao đổi về vở tuồng sắp diễn.
Công việc tập luyện đã quan trọng, nhưng những sự chuẩn bị có vẻ nhỏ bé này lại góp phần không nhỏ làm nên thành công cho những vở diễn của đoàn.
Những cái buổi mà đoàn đi diễn ở các cái làng khác mà người ta mời đến là đấy, những cái là những cái được đi chơi mà đi hát lại được đi chơi đến đó.
Được người ta tiếp đón, người ta quý mến thì nó đấy là những cái là phấn khởi, một cái những cái mà nó quên hết đi tất những cái vất vả, những cái buổi tập vất vả thì đến lúc đó thì nó quên hết đi.
Tuồng Thổ Hà thuộc loại tuồng pho có nhiều chương, hồi và diễn nhiều đêm nên có khi diễn thâu canh.
Ngày xuân hay khi làng vào đám, hễ nghe nổi tiếng trống là người già lẫn trẻ nhỏ.
Kéo ra sân đình xem tuồng, không khí dạo dực đến khó tả.
Những ngày đầu mới thành lập, hoạt động của câu lạc bộ gặp không ít khó khăn, kinh phí mua sắm trang phục, đạo cụ thiếu thốn.
Kỹ năng biểu diễn, kỹ năng hát của anh chị em còn yếu vì hầu hết mọi người đều chưa từng được học qua trường lớp nào.
Song với tinh thần đoàn kết, cùng nhau vượt khó, các thành viên trong câu lạc bộ đã không ngừng.
Cố gắng vươn lên.
Tới năm 2012, tôi và ông Phạm Tiến Tuấn là đã đi vận động.
Những anh em đã chơi hoặc những anh em chưa thành là chưa vào chơi tuồng, chúng tôi vận động để anh em vào câu lạc bộ.
Để làm sao mà giữ vững cái nghệ thuật môn tuồng cổ này.
Đầu tư trang phục thì tất cả đến bây giờ là.
Câu lạc bộ thì là kinh phí thì không có mấy.
Thì anh em trong câu lạc bộ là hầu như là tự bỏ tiền ra mua.
Mà những bộ quần áo bây giờ, những bộ giáp, bộ trấn là rất là đắt.
Thế cho nên là vì cái niềm đam mê tuồng của tất cả anh em trong câu lạc bộ.
Nên là nói như là ông Tuấn và ông Sơn cũng bỏ ra rất nhiều tiền.
Kinh phí trong gia đình để mua những bộ coi như là quần áo giáp chấn.
Rồi là những cái mãng mẫu mã hia.
Nên là coi như cũng chỉ vì một cái lòng đam mê tuồng.
Ông Phạm Tiến Tuấn và người bạn tri kỷ Nguyễn Công Sơn.
Là những học trò ruột của nghệ nhân tuồng cổ nổi tiếng.
Cụ Nguyễn Bá Lam.
Hôm nay hai ông đến thăm người thầy của mình.
Cụ Lam đã gần trăm tuổi.
Ở tuổi vàng.
Tuổi ngọc.
Mà tâm trí cụ còn rất minh mẫn.
Ngồi trò chuyện với học trò.
Cụ hào hứng nói về tuồng.
Đối với cụ Lam.
Cả hai người học trò Công Sơn và Tiến Tuấn.
Đều có tài và có tâm.
Cụ rất yên tâm.
Bởi những gì mình có đều đã chuyển giao lại cho lớp sau.
Thông qua những học trò này.
Tại địa phương tôi là lúc bây giờ là có 3 thầy.
Ba thầy thì trong đó là bây giờ hiện nay là còn cụ Lam.
Là cụ vẫn còn.
Còn hai thầy kia của chúng tôi là thì lại nhiều tuổi hơn cụ Lang.
Hai thầy là lúc mà các cụ là mất là cụ ngoài 80.
Sau đó thì tôi đi diễn ở các cái đơn vị bạn.
Các câu lạc bộ bạn thì cũng được cọ xát.
Tất cả những nghệ sĩ ưu tú của nhà nước.
Khi người ta về hưu.
Những bậc tiền bối rồi thì là mình được cọ xát.
Thì qua cái trao đổi về lý thuyết.
trao đổi với nhau thì học hỏi là có thể có một bậc tiền bối
học hỏi là mình rút được nhiều những kinh nghiệm
Để mình bồi dưỡng cho mình trong nghệ thuật.
Tiếp thu những tinh hoa của người đi trước truyền lại.
Bản thân học hỏi và trau dồi thêm.
Cùng với tình yêu cháy bỏng với tuồng.
Nghệ nhân Phạm Tiến Tuấn được người dân Thổ Hà nể trọng.
Không chỉ bởi tài năng mà còn bởi sự đam mê.
Nhiệt huyết và những cống hiến của mình.
Cho loại hình nghệ thuật cổ của quê hương.
Không những giữ vai trò là chủ nhiệm câu lạc bộ.
Ông còn đảm nhận vai trò hậu cần.
Chuẩn bị tất cả những công việc không tên cho câu lạc bộ.
Nhìn sự nhẫn nại, điềm đạm và chỉn chu khi chuẩn bị trang phục cho các anh em.
Mới thấy tình yêu tuồng của ông lan tỏa sang cả tình cảm.
Mà ông dành cho anh em đoàn tuồng.
Anh Phạm Tiến Tài, người con thứ của nghệ nhân Tiến Tuấn, đang bắt đầu nối giải đam mê của bố mình.
Hiện giờ anh Tiến Tài là một thành viên tích cực của câu lạc bộ.
Thể hiện mình là một người có năng khiếu với tuồng.
Nhưng quá trình để đạt tới mức nhuẩn nhuyễn chắc chắn còn rất nhiều gian nan.
Với tuồng cổ, mỗi lời nói, cử chỉ, động tác, mỗi bước chân đi đều phải theo bộ, có bộ mới ra tuồng.
Diễn đúng chất cổ thì diễn viên luôn phải nhìn theo hướng vung tay, như vậy mới khôn tuồng.
Diễn tuồng vất vả, nếu không có sức khỏe và sự kiên trì thì không thể diễn được.
Và ngược lại, nếu diễn thường xuyên thì thấy người cường tráng.
Từng điệu bộ, thao tác diễn tuồng rất khó thể hiện.
Đơn cử như động tác vuốt râu, trèo cây, múa kiếm, trèo đò cưỡi ngựa.
Phải thể hiện sao cho thật giống để người xem liên tưởng như thật ở ngoài đời.
Yêu thích thì từ nhỏ cơ, theo bố đi hát, đi xem ở các lễ hội các làng khác.
Ở làng mình thành cái đam mê.
Máu trong người.
Thì theo tuồng thì thực sự là cũng muốn theo gìn giữ lại.
Cái bộ môn cổ tuồng cổ truyền thống.
Để đỡ bị mai một, vì thực ra bây giờ tuồng Thổ Hà đang bị mai một đi rồi.
Cái mong muốn của tôi là tôi muốn có một cái lớp kế cận.
Để truyền đạt, để gìn giữ lại cái bản sắc dân tộc của cả nước nói chung.
Và của quê hương Thổ Hà nói riêng.
Thì tôi cũng đã tức là vận động các cháu.
Từ 25 đến 30 hoặc hơn 30.
Là các cháu tham gia cái bộ môn để gìn giữ.
Tức là để không để cho nó cái quê hương Thổ Hà.
Mà bị mai một mất cái bộ môn nghệ thuật tuồng này.
Thì nó phí.
Nếu có được người tham gia thì chúng tôi sẽ bỏ hết tâm huyết.
Để truyền dạy, để truyền đạt lại cho cái thế hệ sau.
Để nó gìn giữ lại cái bộ môn này.
Đây là tài sản lớn nhất của nghệ nhân Phạm Tiến Tuấn.
Những bộ trang phục, những đạo cụ tuồng của ông.
Hiện giờ gần như có thể phục vụ cho cả một đêm diễn.
Tính ra vật chất lên đến cả trăm triệu.
Số tiền đó đối với một người nông dân.
Là một con số quá lớn.
Khi phải chi cho một niềm đam mê, một sở thích.
Nhưng lớn hơn cả, thứ mà không thể đong đếm được.
Đó chính là thời gian, là công sức, là sự tỉ mỉ.
Coi mỗi chiếc áo, chiếc mũ, cái khăn.
Đều như đứa con của mình.
Ông trân trọng và nâng niu.
Trôi vọng ngục thất huyền.
Tuôn rơi lệ.
Gần nửa cuộc đời gắn bó, vực dậy và nuôi dưỡng tuồng cổ quê hương.
Giờ đã tuổi lục tuần.
Nhưng chưa khi nào người đạo diễn nhà nông này ngơi nghỉ.
Ông luôn đau đáu làm sao cho câu lạc bộ được duy trì.
Làm sao cho anh em có thêm động lực.
Để cống hiến cho tuồng.
Và làm sao mang đến cho khán giả những vở tuồng hay nhất.
đam mê của cô quá nhiều
Cái đam mê của bố quá nhiều.
Cái tiền mà cô làm kiếm thêm ấy.
Là cứ chuẩn bị để sắm vào những trang phục tuồng.
Nguyên cái quần áo tuồng của bố tôi.
Theo tôi được biết.
Giờ phải rơi vào đến hơn 100 triệu.
Tiền quần áo tuồng.
Ông đam mê đến mức độ như vậy.
Mà có thể bỏ công bỏ việc.
Để sinh hoạt với câu lạc bộ.
Mà bỏ tiền túi.
Nhưng mà các con với mẹ tôi đều ủng hộ cả.
Vì gia đình cũng đam mê tuồng.
Tôi đầu tư là đây là cái đam mê.
Cũng là cái đam mê, cái thích của tôi.
Nhưng mà lại được nhiều người mến.
Người ta nhìn vào người ta mến là mình cái.
Mình gìn giữ cái bộ môn quê hương.
Thì được nhiều người người ta tôn trọng, người ta quý.
Cuộc sống đằng sau cái mặt nạ.
Hay lớp lớp các thứ trang phục.
Chính là cuộc sống mưu sinh.
Với nghề làm bánh đa nem.
Nghề chăn nuôi và nấu rượu.
Truyền thống bao đời của người dân Thổ Hà.
Quanh năm vẫn bận rộn.
Với cuộc sống mưu sinh là vậy.
Nhưng khi bước lên sân khấu.
Các nghệ sĩ chân đất.
Đã hóa thân vào những nhân vật lịch sử.
Một cách chuyên nghiệp.
Còn nặng lòng với tuồng.
Nên điều khiến nghệ nhân Phạm Tiến Tuấn.
Cứ day dứt.
Đó là lớp trẻ bây giờ.
Không còn nhiều người thích theo tuồng nữa.
Hiện tại tuồng vẫn có một vị trí quan trọng.
Trong đời sống người dân.
Nhưng tương lai thì chưa có gì bảo đảm.
Tuồng nơi đây.
Sẽ không bị mai một.